Bước vào năm mới Kỷ Hợi 2019, huấn luyện viên Lee Myung Sik đã trải qua 18 cái Tết hạnh phúc, vui vẻ bên gia đình và bạn bè ở Việt Nam.
Tết này cũng đánh dấu 14 năm ông kết hôn với chị Trần Thị Tuyết Thanh. Sau đám cưới, ông chính thức tuyên bố tôi là Make in Việt Nam.
Nhiều niềm vui và hân hoan ánh lên trong mắt ông khi vui xuân cùng vợ và cô con gái Lê Hà, yêu mến và am tường vốn quý văn hóa truyền thống độc đáo của Việt Nam.
Năm qua, ông Lee Myung Sik luôn ở lại Việt Nam ăn Tết cùng gia đình với mong muốn gìn giữ các tập tục giá trị văn hóa dân tộc Việt. Với ông, mỗi ngày Tết đều là một câu chuyện.
Từ năm 14 tuổi tôi đã bắt đầu đến với Taekwondo và sau này tốt nghiệp tại trường Đại học Bogon Hàn Quốc, trường chuyên đào tạo các võ sư Taekwondo.

theo lời mời của sở thể dục thể thao hà nội năm hai nghìn một tôi sang làm công tác huấn luyện cho đội taekwondo hà nội
Nói về sự phát triển của Taekwondo Hà Nội nói riêng và Taekwondo Việt Nam nói chung, những người làm công tác chuyên môn đều không thể quên những công lao đóng góp của chuyên gia Taekwondo người Hàn Quốc Lee Myung Sik.